Quân đội Ukraine thông báo vào giữa trưa ngày hôm qua theo giờ địa phương.
Các lực lượng vũ trang của nước này đã tiến hành một cuộc tấn công thành công.
Vào trụ sở hạm đội Biển Đen của Nga tại thành phố Sevastopol trên bán đảo Crimea.
Bộ Quốc phòng Nga cũng xác nhận tòa nhà hư hại do bị tấn công bằng tên lửa.
Trong khi ít nhất một quân nhân đã mất tích.
Đài RT của Nga cho biết thêm, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Đã đe dọa phá hủy tất cả các tàu của hạm đội Biển Đen.
Và tuyên bố việc trục xuất lực lượng này khỏi căn cứ đã đóng quân trong nhiều thế kỷ.
Là ưu tiên hàng đầu của Kiev.
Các lực lượng Ukraine thường xuyên tiến hành các cuộc tấn công vào các tàu chiến của Nga.
Đóng tại Sevastopol, cũng như nhiều địa điểm khác ở Crimea.
Hôm 13 tháng 9, Ukraine cũng tấn công Crimea.
Mục tiêu là một xưởng sửa chữa tàu ở Sevastopol.
Cuộc tấn công đã khiến 24 người bị thương, gồm 4 người trong tình trạng nghiêm trọng.
Cùng một số cơ sở vật chất bị hư hại.
Trong một diễn biến khác, một số nguồn tin từ chính quyền Mỹ tiết lộ.
Tổng thống nước này Joe Biden đã thông báo với người đồng cấp Ukraine rằng.
Washington sẽ cung cấp một số lượng nhỏ tên lửa tầm xa để hỗ trợ Ukraine.
Trong cuộc xung đột với Nga.
Bộ Quốc phòng Nga cho biết lực lượng người Armenia ở vùng lãnh thổ Nagorno-Karabakh.
Đã bắt đầu giao nộp vũ khí và thiết bị quân sự dưới sự kiểm soát của lực lượng.
Gìn giữ hòa bình Nga.
Ngoài ra, bộ này cũng thông báo hai vụ vi phạm lệnh ngừng bắn.
Kể từ khi lệnh này được công bố.
Tuy nhiên không có thông tin về thương vong.
Trước đó vào ngày 20 tháng 9, Bộ Quốc phòng Nga thông báo.
Với vai trò trung gian của lực lượng gìn giữ hòa bình Nga tại Nagorno-Karabakh.
Đại diện của Azerbaijan và lực lượng Armenia tại vùng lãnh thổ này.
Đã đạt thỏa thuận chấm dứt hoàn toàn các hành động thù địch.
Bộ Quốc phòng Azerbaijan cũng ra tuyên bố tương tự.
Thỏa thuận này đạt được một ngày sau khi Azerbaijan triển khai chiến dịch quân sự.
Tại Nagorno Karabakh do có 4 cảnh sát và hai dân thường nước này.
Đã thiệt mạng trong các vụ nổ mìn ở đây.
Khu vực Nagorno-Karabakh nằm sâu trong lãnh thổ phía tây nam của Azerbaijan.
Song có đa số dân cư là người gốc Armenia và muốn sáp nhập vào nước này.
Việc này đã gây ra tranh chấp chủ quyền dai dẳng giữa hai nước láng giềng.
Lực lượng bảo vệ bờ biển của Tây Ban Nha đã bắt giữ 57 người di cư đều là nam giới.
Đến từ khu vực châu Phi cận Sahara.
Những người này bị bắt khi đang đi trên một thuyền gỗ ở khu vực Đại Tây Dương.
Cách đảo Gran Canaria của Tây Ban Nha khoảng 15 km.
Theo giới chức Tây Ban Nha, tàu cứu hộ hàng hải của lực lượng chức năng Tây Ban Nha.
Đã tiếp cận tàu gỗ chở những người di cư nói trên và đưa họ đến cảng Arguineguin.
Thuộc đảo Canaria.
Sau đó các nhân viên chữ thập đỏ đã có mặt để hỗ trợ công tác y tế.
Và cho biết có 4 người cần được chăm sóc nhưng không đến mức phải nhập viện.
Vụ bắt giữ này diễn ra trong bối cảnh số vụ nhập cư trái phép vào châu Âu.
Có xu hướng tăng mạnh trong thời gian gần đây.
Theo số liệu của Cơ quan Bảo vệ Biên giới EU Frontex, trong 8 tháng đầu năm nay,
Số vụ nhập cảnh qua đường biên giới bên ngoài của Liên minh châu Âu EU.
Đã tăng 18% lên hơn 232.000 vụ, cao nhất kể từ năm 2009.
Trung Quốc và Syri vừa thiết lập quan hệ đối tác chiến lược nhân chuyến thăm Trung Quốc.
Của Tổng thống Syri Bashar al-Assad và trong khuôn khổ chuyến thăm.
Tổng thống Assad cũng đã có cuộc hội đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Tại hội đàm, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đánh giá việc hai nước nâng cấp quan hệ song phương.
sẽ trở thành giải quyết

sẽ trở thành giải quyết
Ông Tập Cận Bình khẳng định Trung Quốc ủng hộ Syri chống lại sự can thiệp từ bên ngoài.
Ủng hộ việc bảo vệ độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ quốc gia của Syri.
Và hỗ trợ nước này tái thiết cũng như tăng cường năng lực chống khủng bố.
Về phần mình, Tổng thống al-Assad nhấn mạnh Syri sẵn sàng làm bạn.
Là đối tác lâu dài và trung thành của Trung Quốc.
Syri coi việc thiết lập quan hệ đối tác chiến lược với Trung Quốc là cơ hội để tăng cường hợp tác hữu nghị song phương.
Tăng cường liên lạc và phối hợp trong các vấn đề khu vực và quốc tế.
Niềm vui của trái táo cắn dở trong ngày ra mắt iPhone 15 đã không được trọn vẹn.
Khi mà các nhân viên tại các cửa hàng Apple trên toàn nước Pháp.
Đã tiến hành đình công đòi tăng lương và cải thiện điều kiện làm việc.
Tổ chức công đoàn CGT cho biết hàng trăm người trong số khoảng 2.300 nhân viên cửa hàng Apple.
Tại nước Pháp đã tham gia cuộc đình công.
Tất cả các cửa hàng Apple vẫn mở cửa trong ngày 22 tháng 9.
Ngày ra mắt iPhone 15 nhưng với số lượng nhân viên ít hơn thường lệ.
Trước đó, các tổ chức công đoàn của Pháp đã yêu cầu công ty công nghệ Mỹ phải tăng 7% lương.
Để bù đắp một phần chi phí sinh hoạt tăng cao do lạm phát leo thang.
Tuy nhiên, Apple không đồng ý với mức trên mà chỉ chấp nhận tăng dưới 4,5%.
Và đây là nguyên nhân dẫn tới cuộc đình công nói trên và dự kiến sẽ còn kéo dài sang ngày 23 tháng 9.
Bộ Ngân khố động đất ở Maroc vừa công bố số liệu cập nhật mới nhất về thiệt hại.
Trong trận động đất lịch sử xảy ra vào đêm 8 tháng 9 vừa qua tại miền trung của nước này.
Theo đó, ngoài số thương vong hơn 19.000 người, với gần 3.000 người thiệt mạng và hơn 16.000 người bị thương.
Động đất còn phá hủy hơn 29.000 ngôi làng, làm hư hại gần 6.000 ngôi nhà.
Trong đó 1 phần 3 bị phá hủy hoàn toàn, ảnh hưởng cuộc sống của khoảng 2,8 triệu người.
Tương đương 2 phần 3 dân số khu vực bị ảnh hưởng.
Chính phủ Maroc đã thông qua quyết định chi hơn 11 tỷ đô la Mỹ cho chương trình tái thiết sau động đất kéo dài 5 năm.
Trước đó, chính phủ Maroc cũng đã thông qua kế hoạch hỗ trợ tài chính từ 8.
Đến 14.000 đô la Mỹ cho mỗi gia đình có nhà bị hư hại hoặc phá hủy trong trận động đất.
Cho đến ngày hôm nay, công tác khắc phục hậu quả thảm họa tiếp tục được tiến hành.
Với sự tham gia của hàng nghìn binh sĩ, lính cứu hỏa, tình nguyện viên và một số đội cứu hộ chuyên nghiệp quốc tế.
Chính phủ Maroc khẳng định đang dành mọi nguồn lực cần thiết để đảm bảo cuộc sống người dân bị ảnh hưởng.
Trong đó có việc cho học sinh trở lại lớp học đúng lịch trình.
Núi lửa Taal nằm gần thủ đô Manila của Philippines ngày hôm qua đã phun ra lượng khí SO2 cũng như là khí độc hại.
Cao hơn mức trung bình, buộc nhà chức trách chỉ thị đóng cửa trường học tại năm thành phố và hàng chục thị trấn.
Đồng thời khuyến cáo người dân nên ở trong nhà.
Viện Nghiên cứu núi lửa và địa chấn của Philippines cho biết.
Kết quả quan trắc cho thấy dung nham nóng phun trào ở hồ miệng núi lửa Taal, khiến núi lửa thoát ra khí độc hại.
Cơ quan trên duy trì cảnh báo ở mức 1 trên thang gồm 5 mức cảnh báo.
Cho thấy hoạt động địa chất, khí hoặc là hơi nước của núi lửa tăng nhẹ.
Giới chức khu vực phía nam của Manila cho biết đã có nhiều trường hợp gặp phải các bệnh về hô hấp.
Tại tỉnh Batangas do ảnh hưởng từ khí độc hại của núi lửa, vốn có thể gây kích ứng mắt và đường hô hấp.
Trước tình hình trên, nhà chức trách đã chỉ thị đóng cửa các trường học tại hàng chục thị trấn và thành phố.
Cơ quan hàng không dân dụng của Philippines khuyến cáo là các máy bay cần phải tránh bay gần đỉnh núi lửa.
Đề phòng nguy hiểm do tro bụi phát tán trong không trung và nguy cơ đất đá văng ra từ những vụ nổ bất ngờ.
Theo nghiên cứu chính thức của Văn phòng Thống kê Quốc gia Anh.
Có hơn 4.500 ca tử vong liên quan đến nhiệt độ ở vùng England trong năm 2022.
Và đây là dấu hiệu cho thấy sự gia tăng số ca tử vong liên quan đến thời tiết nắng nóng.
Nước Anh đã ghi nhận ngày nắng nóng kỷ lục vào tháng 7 năm 2022 khi nhiệt độ vượt quá 40 độ C.
Trong bối cảnh đợt nắng nóng do biến đổi khí hậu hoành hành khắp châu Âu.
Văn phòng Thống kê Quốc gia Anh cho biết có một số dấu hiệu cho thấy số ca tử vong liên quan đến nhiệt độ đã tăng lên trong những năm gần đây.
Tuy nhiên, ONS lưu ý thêm rằng dữ liệu này vẫn đang được nghiên cứu và khuyến cáo nên thận trọng khi thực hiện so sánh từng năm.
ONS cho biết nguy cơ tử vong cao nhất ở thủ đô London. Theo đó, khi nhiệt độ tăng lên 29 độ C.
Nguy cơ tử vong cao gấp 3 lần so với mức nhiệt từ 9 đến.
22 độ C. Nhiệt độ Anh vào mùa hè năm nay không cao như năm 2022.
Tuy nhiên, trong đợt nắng nóng hồi đầu tháng 9 này, lần đầu tiên có 7 ngày liên tiếp nhiệt độ trên 30 độ C vào giữa tháng 9.
Met Office cho biết năm 2023 là năm có mùa.